Quốc lộ 1A đường mòn Hồ Chí Minh là nơi diễn ra những cuộc chiến không khoan nhượng.
Nguồn ma túy ở Việt Nam dẫn từ nước ngoài vào.
Các đường dây chủ yếu do các đối tượng nước ngoài cầm đầu móc nối với một số đối tượng trong nước.
Vận chuyển từ khu vực biên giới vào nước ta để tiêu thụ hoặc tiếp tục vận chuyển qua nước thứ ba.
Địa bàn hoạt động của các đường dây vận chuyển ma túy đã có sự dịch chuyển.
Trước đây chủ yếu là khu vực biên giới một số tỉnh Tây Bắc.
Nay bọn chúng tăng cường hoạt động mạnh hơn ở một số tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Đánh giá tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn có nhiều diễn biến phức tạp.
Từ năm 2018, Công an Đắk Lắk đã tăng cường các mũi trinh sát.
Theo dõi những đối tượng có biểu hiện nghi vấn về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.

công an tỉnh đắk lắc đã tăng cường kiểm soát chặt chẽ

An tỉnh Đắk Lắk phát hiện một đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ.
Bọn chúng hoạt động rất tinh vi, các mắt xích không biết nhau, chỉ giao dịch qua điện thoại.

Theo dõi là cái tuyến quốc lộ, các xe mà đối tượng thường xuyên dùng xe mô tô.
Ô tô mà thường xuyên vận chuyển và có các cái đối tượng.
mô tô thường xuyên vận chuyển và có các đối tượng
Riêng cái đội 2 của đồng chí Thành.
Bây giờ qua các cái tụ điểm mà sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ đó là chúng ta phát hiện được thì đồng chí là Thành có kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Để chúng ta thu thập các tài liệu để chúng ta mở rộng được cái đường dây.
đối với ma túy mà chủ đồng chí thành đã theo dõi và đưa đến phù hợp

Số đường mòn, lối mở tự phát dẫn từ khu vực biên giới miền Trung, Tây Nguyên đến quốc lộ 1A đường Hồ Chí Minh.
Các trinh sát được bố trí thâm nhập địa bàn, theo dõi mọi di biến động của đối tượng tình nghi.
Trong số các đối tượng đang theo dõi có một người là nữ, trung tuổi, quê ở Bắc Cạn.
Nhưng thỉnh thoảng lại xuất hiện tại một ngôi làng nhỏ gần khu vực biên giới Việt Lào.
Và di chuyển đi lại trên tuyến đường từ biên giới qua Đắk Lắk về thành phố Hồ Chí Minh.
Người phụ nữ này hay đi xe ô tô khách dường nằm có biểu hiện bất minh.
Một tổ trinh sát đặc biệt nhận nhiệm vụ bám sát mọi hoạt động của đối tượng này.
Tại khu vực có ngôi nhà được cho là nơi đối tượng thường xuyên ở trọ.
Đối tượng nữ này là cũng theo cái quy luật là thường xuyên khoảng 10 ngày cho đến 15 ngày.
Là sẽ vận chuyển vào Đắk Lắk một chuyến ma túy để tiêu thụ.
Đồng thời là sẽ sau khi giao hàng tại Đắk Lắk thì đối tượng nữ này sẽ đi về các tỉnh phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục là bán cái lượng ma túy.
Vì cái số ma túy cô này vận chuyển là từ.

Bám theo cung đường di chuyển của đối tượng, cơ quan điều tra nhận thấy đối tượng nữ sau khi nhận điện thoại.
Thì di chuyển tới biên giới xuất cảnh ra nước ngoài bằng phương tiện ô tô theo đường chính ngạch.
Sau một vài ngày lại nhập cảnh về Việt Nam.
Khi trở lại Việt Nam, đối tượng tiếp tục di chuyển trên những chuyến xe khách.
Và liên tục thay đổi phương tiện đi lại.
Lần này, đối tượng mang theo một lốc máy bằng sắt giống như hộp số ô tô đã hỏng.
Theo nguồn tin từ các trinh sát cho biết, đối tượng này đang vận chuyển một khối lượng ma túy lớn.
Rất có thể nó đang được ngụy trang trong lốc máy này.
Xác định đối tượng nữ đang mang lóc máy đi trên một chiếc xe khách dường nằm hướng về thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay trong đêm ngày 10 tháng 8, Công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức phục kích bắt giữ đối tượng, tránh nguy cơ đối tượng có thể tẩu tán tang vật bất cứ lúc nào.

Ngay sau khi được yêu cầu xuống xe để kiểm tra nhanh số hàng hóa mà người phụ nữ này mang theo, chiếc lốc máy ô tô được mở ra, bên trong chứa nhiều bánh dạng gói ma túy heroin.

Đào nhận tiền của một người phụ nữ tên là Hiền đi sang Lào đưa cho một người đàn ông tên là Say và nhận hàng là 22 bánh heroin.
Đối tượng Đào cho biết chỉ biết tên gọi các đối tượng đó như vậy, còn nhân thân lai lịch của các đối tượng liên quan, Đào không hay biết.
Đến ngày hôm sau, Say quay lại đón em, nói là chị ơi, em đón xe cho chị về nhé.
Sau đấy Say nói là chị ơi, em gửi đồ trên xe rồi nhé, chị cứ lên.
Em biết là trong lốc máy là có chứa ma túy, thì là quá trình đấy thì có chuyển mấy xe thì xuống Attapeu. Xuống Attapeu thì em đón xe về Việt Nam.
Xác định vụ án có nhiều tình tiết phức tạp, Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở rộng điều tra, truy tìm các đối tượng có liên quan.
Nhiều mũi trinh sát được tung ra tăng cường theo dõi các đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy trên địa bàn.
Để truy tìm manh mối những mắt xích đường.
Dây cung cấp ma túy.
Một nhóm đối tượng là chuyên vận chuyển ma túy từ các tỉnh phía Nam.
Cụ thể là ở tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh lên tỉnh Đắk Lắk để tiêu thụ.
Từ đó thì chúng tôi theo dõi số đối tượng nghiện tại địa bàn và các số đối tượng mua bán nhỏ và lẻ.
Ở trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các địa bàn huyện lân cận.
Từ đó chúng tôi xác định được chính xác là cái đường dây này.
Là do một đối tượng có hộ khẩu ở huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Nhưng mà hiện tại là sinh sống tại tỉnh Bình Dương.
Từ những thông tin trên thì chúng tôi tiếp tục thu thập thêm các thông tin khác.
Từ các tỉnh bạn, các đơn vị địa phương cung cấp thêm.
Thì xác định đối tượng tên là Trần Ngọc Minh.
Hiện tại đang là thường trú và sinh sống tại tỉnh Bình Dương.
Là một trong những đối tượng là có hai tiền án về hành vi là mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 28 tháng 10 năm 2018, các trinh sát phát hiện một đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Vào trong một ngôi nhà nghỉ ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Đối tượng này đi từ Bình Dương lên.
Thời gian trước đó, người này có gặp gỡ một số đối tượng sử dụng ma túy trên địa bàn.
Thông tin từ quần chúng cho biết.
Gần đây đối tượng hay lui tới một vài địa điểm trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Đối tượng tới đây giao dịch ma túy.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thành lập tổ công tác theo dõi bám sát cung đường di chuyển của đối tượng.

Các đồng chí tiến hành chặn xe.
Sau khi nhận được thông tin là đối tượng sẽ rời nhà nghỉ và mang theo toàn bộ số ma túy.
Rời nhà nghỉ thì chúng tôi đã tổ chức các lực lượng trinh sát.
Ba mũi trinh sát để tiến hành bám theo đối tượng.
Thì trên quá trình di chuyển và bám đối tượng.
Thì chúng tôi xác định đến.
Những địa điểm vắng vẻ, ít người qua lại.
Để tránh sự nguy hiểm cho quần chúng nhân dân.
Thì sau khi đến những đoạn đường vắng vẻ.
Thì các tổ trinh sát đã được phân công tổ chức đấu tranh bắt giữ.
Thì chúng tôi đã tiến hành đấu tranh bắt giữ ngay đối tượng.
Sau khi phát hiện có người theo dõi.
Đối tượng vứt chiếc túi sách rồi bỏ chạy.
Tổ công tác ngay sau đó đã truy đuổi vây bắt.
Tại cơ quan điều tra, khám xét trong chiếc túi xách của đối tượng.
Cơ quan điều tra thu giữ được hai bánh heroin.

Bịch đường ma túy đá.
Đối tượng khai nhận là Trần Ngọc Minh, 33 tuổi, có hộ khẩu thường trú tại huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Và thường xuyên ở Bình Dương nhưng không cố định địa chỉ nào.
Minh cho biết hắn đang vận chuyển số ma túy trên cho một người đàn ông chưa rõ danh tính ở tỉnh Bình Dương.
Lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Và giao cho một người chưa rõ danh tính với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tất cả chỉ gặp nhau một lần và đều không để lại danh tính. Đúng không? Có người thuê ba lô này đó, nhưng mà tôi hỏi cái nguồn gốc này ở đâu ạ? Thì Đây là anh Đăng bảo tôi đến nó lấy dùng cái ba lô. mà có. Rồi anh Đăng hiện nay đang ở đâu? Lai lịch cụ thể ở đâu? Thì cái đó thì không biết, nhưng mà biết anh Đăng là ở Bình Dương. Bình Dương. Thế các anh liên hệ với nhau như thế nào? Qua số điện thoại. Chỉ trong
Các mũi trinh sát nhận thấy tội phạm ma túy đã thay đổi phương thức hoạt động.
Trong thời gian tới, rất có thể sẽ có một đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Do đó, tuyến quốc lộ 1A và đường mòn Hồ Chí Minh qua địa bàn tỉnh vẫn là mục tiêu trọng yếu, cần được kiểm soát chặt chẽ.